Cũng với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, Nguyễn Văn Quang, trú tại huyện Châu Thành.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang khởi tố.
Vào khoảng 11 h 10 phút ngày 4 tháng 8 năm 2022, tổ công tác thuộc công an huyện Châu Thành.
Phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh tiến hành kiểm tra hành chính.
Căn nhà của Quang đang ở, tổ công tác đã phát hiện bắt quả tang Quang đang bán ma túy.
Cho một con nghiện tại phòng ngủ của mình. Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm 24 đoạn ống hút.
Hàn kín hai đầu, bên trong có chứa ma túy đá cùng với nhiều dụng cụ liên quan đến việc mua bán.
Sử dụng trái phép chất ma túy. Tại cơ quan công an, Quang khai nhận số ma túy trên.
Quang vừa mua với giá 2,5 triệu rồi đem về phòng ngủ phân lẻ ra để bán kiếm lời.
Và có ma túy sử dụng thì bị lực lượng công an phát hiện bắt quả tang.
còn tại tỉnh lạng sơn

Với hành vi sử dụng trái phép chất ma túy tại quán karaoke.
Một thanh niên vừa bị công an huyện Văn Lãng bắt quả tang.
Tiến hành kiểm tra hành chính quán karaoke Trúc Sinh tại địa chỉ xã Tân Thanh.
Huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Lực lượng công an phát hiện bắt quả tăng 11 nam nữ đang có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tổng hợp.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ nhiều tăng vật gồm ma túy tổng hợp.
Khí cười, dao kiếm và nhiều tăng vật liên quan đến việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua kiểm tra nhanh, 7 trên 11 trường hợp dương tính với các chất ma túy này.
Vào ngày 15 tháng 8, Công an tỉnh Hà Nam đã ra quyết định khởi tố bị can với Nguyễn Trường Giang.
Sinh năm 1997, trú tại xã Chính Lý, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam về tội giết người.
Giang là đối tượng đã đánh và xiết cổ một cháu bé sinh năm 2019 đã khiến cháu bất tỉnh.
Tưởng cháu đã chết, Giang lấy thùng cắt tông đựng loa cho cháu vào rồi.
Cho vào tủ bảo ôn nhằm tước mạng sống của nạn nhân.
Trước đó vào chiều ngày 13 tháng 8, cháu bé 3 tuổi trú tại xã Nhân Chính, huyện Lý Nhân.
Sang quán trà sữa của Giang để chơi. Bực tức vì bị cháu bé hỏi nhiều nên Giang đã cầm chiếc chày.
Đánh trúng vào phần đầu sau của cháu bé, khiến cháu bé ngã khỏi giường, đập đầu xuống sàn nhà và khóc to.
Thấy cháu bé kêu to, Giang nảy sinh ý định sát.
Hại cháu bé nên đã dùng vũ lực đánh cháu bất tỉnh, sau đó đặt cháu vào thùng cát tông.
Cho vào tủ đông rồi bỏ đi. Tối cùng ngày, gia đình phát hiện cháu đang bị nhốt trong tủ đông.
Và nhanh chóng đưa cháu đi cấp cứu. Lực lượng công an đã bắt giữ Giang khi đối tượng này đang trốn tại Hà Nội.
Liên quan đến vụ lật thuyền trên sông Chảy thuộc địa phận thôn Cốc Rế, xã Bản Mế khiến 5 người chết và mất tích.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Simacai, tỉnh Lào Cai cho biết đã phát hiện thi thể nạn nhân thứ hai.
Hiện lực lượng chức năng đang khẩn trương tìm kiếm các nạn nhân còn lại.
Sau gần 2 ngày nỗ lực tìm kiếm vào khoảng 6 giờ 10 phút sáng nay, các lực lượng đã phát hiện thi thể bà Sùng Thị Chúa.
Cách nơi bị nạn khoảng 1 km. Như vậy, đến 10 giờ sáng ngày 16 tháng 8 đã xác định có hai người chết và ba người vẫn đang mất tích.
Hiện tại các lực lượng chức năng vẫn đã huy động hơn 200 người nỗ lực tìm kiếm người bị nạn.
Đến thời điểm này, lực lượng cán bộ chiến sĩ biên phòng, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Lào Cai.
Công an huyện, ban chỉ huy quân sự tỉnh huyện Simacai đang cùng với người dân địa phương huy động tất cả phương tiện.
Như thuyền máy, thiết bị lặn, thiết bị dò tìm, dây móc và cá lưới chài của người dân địa phương để hỗ trợ công tác tìm kiếm các nạn nhân còn lại.
Xuất phát từ mâu thuẫn liên quan đến chuyện tình cảm, Đỗ Tấn Cường đã bị nhóm của Nguyễn Công Bình đâm tử vong.
Bốn đối tượng gây ra án mạng đã bị công an tỉnh Tiền Giang khởi tố và bắt tạm giam.
Do nghi ngờ Nguyễn Công Bình có quan hệ bất chính với vợ của mình, sau khi uống rượu, Đỗ Tuấn Cường đã ở xã Đông Hòa, huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Đã cầm dao tự chế đến cửa hàng điện thoại di động của Bình để gây sự.
Tại đây giữa Cường và nhóm của Nguyễn Công Bình xảy ra xô xát.
Phan Minh Tân đã dùng dao đâm nhiều nhát vào người Cường.
Được mọi người đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng, Cường đã tử vong trước khi vào bệnh viện.
Sau khi gây án, các đối tượng đã rời khỏi hiện trường.
Đến chiều ngày 2 tháng 8, hai đối tượng Phan Minh Tân và Nguyễn Quốc Tiến đến cơ quan công an đầu thú.
Qua điều tra, lực lượng công an đã tiến hành bắt thêm hai đối tượng là Nguyễn Công Bình và Trần Tân Khanh.
Gây rối trật tự công cộng và chống người thi hành công vụ, đối tượng Huỳnh Tý đã bị công an thành phố.
Huế bắt tạm giam.
Vào ngày 27 tháng 7, sau khi sử dụng rượu bia, đối tượng Huỳnh Tý đã chặn xe người đi đường và chửi bới gây mất an ninh trật tự.
Lúc này một tổ công tác của công an phường Hương Vinh đã có mặt nhắc nhở và yêu cầu không làm mất an ninh trật tự nơi công cộng.
Nhưng Tý không chấp hành mà còn có lời lẽ xúc phạm, đồng thời gây thương tích cho cán bộ chiến sĩ trong tổ công tác.
Tý là đối tượng đang chấp hành án phạt tù nhưng cho hưởng án treo về tội cố ý gây thương tích.
Sau một thời gian củng cố hồ sơ, đến nay cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Huế đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Huỳnh Tý để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Mới đây, Công an huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội đã triệt phá thành công chuyên án trộm cắp tài sản do một nhóm đối tượng gây ra.
Bằng thủ đoạn tinh vi liều lĩnh, nhóm đối tượng này đã gây ra hàng loạt các vụ trộm cắp tài sản dây cáp viễn thông trên địa bàn huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
8 đối tượng vừa bị công an huyện Sóc Sơn khởi tố bị can và bắt tạm giam đều có hộ khẩu thường trú tại tỉnh Vĩnh Phúc.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, các đối tượng khai nhận do không có tiền tiêu xài.
Các đối tượng này đã rủ nhau đi trộm cắp dây cáp viễn thông với số lượng lớn để đem bán lấy tiền.